Nếu năm 2009 mới chỉ có 5,9 triệu người tham gia bảo hiểm thất nghiệp, thì đến hết năm 2018, cả nước có gần 13 triệu người tham gia bảo hiểm thất nghiệp, chiếm khoảng 25% lực lượng lao động trong độ tuổi của cả nước và bằng 87,7% tổng số người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Gần 5 triệu lượt người được hưởng trợ cấp thất nghiệp, trong đó có 96,8% được tư vấn, giới thiệu việc làm miễn phí và hỗ trợ học nghề cho hơn 180.000 người.
Tính đến cuối năm 2018, kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp là 79.073 tỷ đồng.
Có thể nói chính sách bảo hiểm thất nghiệp sớm đi vào cuộc sống và có hiệu quả, được dư luận xã hội, doanh nghiệp, người lao động tích cực hưởng ứng tham gia và đánh giá cao, góp phần ổn định đời sống và hỗ trợ thiết thực cho người sử dụng lao động, người lao động.
Bảo hiểm thất nghiệp là một trong những chính sách quan trọng trong hệ thống an sinh xã hội với mục tiêu bảo vệ, duy trì phát triển việc làm, ngăn ngừa, hạn chế.
Sa thải lao động dẫn đến thất nghiệp, tư vấn giới thiệu việc làm, đào tạo, đào tạo lại tay nghề cho người lao động để họ sớm tìm được việc làm, thay thế bù đắp một phần thu nhập của người lao động khi thất nghiệp, góp phần bảo đảm ổn định kinh tế, chính trị, xã hội.
Một trong những mục tiêu chính của chính sách đó là sớm đưa người lao động trở lại thị trường. Nếu năm 2010 có 125.562 lượt người được tư vấn, giới thiệu việc làm, đến năm 2015 là 463.859 lượt người.
Tăng 3,6 lần so với năm 2010. Đến năm 2018, số người được tư vấn giới thiệu việc làm là 1.390.429 lượt người, tăng hơn 10 lần so với số người được tư vấn giới thiệu việc làm vào năm 2000.
Có được thành công này là do có sự phối hợp chặt chẽ, thường xuyên giữa các ngành các cấp và các tổ chức có liên quan trong việc ban hành các văn bản hướng dẫn, bảo đảm đồng bộ, đầy đủ, kịp thời, sự chuẩn bị sẵn sàng về cơ sở vật chất và nhân lực.
Các cơ quan quản lý nhà nước tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, cải cách thủ tục hành chính trong việc thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp như thực hiện giao dịch điện tử, xây dựng cơ sở dữ liệu để quản lý lao động, cơ sở dữ liệu về bảo hiểm thất nghiệp, chia sẻ dữ liệu thu, chi và giải quyết các chế độ bảo hiểm thất nghiệp, tư vấn giới thiệu việc làm thông qua mạng Internet.
Bổ sung chế tài xử lý nghiêm khắc hơn đối với trường hợp người lao động không trung thực trong khai báo tình trạng việc làm nhằm trục lợi bảo hiểm thất nghiệp để tạo ra tính răn đe cao hơn.
bổ sung chế tài xử lý nghiêm khắc hơn đối với trường hợp người lao động không trung thực trong khai báo tình trạng việc làm nhằm trục lợi bảo hiểm thất nghiệp để tạo ra tính gian đe cao hơn
Thời gian tới, với phương châm ba đúng là đúng đối tượng, đúng chế độ và đúng thời hạn, Cục Việc làm sẽ tiếp tục phối hợp với các trung tâm dịch vụ việc làm để đẩy mạnh quy trình tư vấn về.
Việc làm học nghề với nhiều hình thức phong phú cho cả người lao động và người sử dụng lao động.
Phấn đấu đến năm 2020 đạt khoảng 28% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm thất nghiệp, tỷ lệ giao dịch điện tử đạt 100%.
Luật việc làm thì hướng tới sửa làm sao phát triển được đối tượng.
Đó là những đối tượng mà có nguy cơ bị mất việc làm.
Những đối tượng từ.
Một tháng trở lên cần thiết phải nghiên cứu để tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Về mặt chế độ thì chúng ta duy trì các cái chế độ hiện nay.
Tuy nhiên, chúng ta cũng phải cần nghiên cứu có những cái quy định để khuyến khích người lao động mong muốn trở lại thị trường lao động, sớm trở lại thị trường lao động.
Chúng ta cũng bổ sung thêm các cái chế độ đối với người thất nghiệp.
Đó là cái công tác thông tin thị trường lao động.
Rồi có thể chúng ta phải thêm cái chế độ gọi là bố trí việc làm tạm thời cho người lao động.
Đối với người sử dụng lao động, chúng ta sẽ có các cái biện pháp chính sách để hỗ trợ người sử dụng lao động liên quan đến họ để duy trì việc làm cho người lao động, kể cả cái việc đào tạo.
Kể cả cái việc bố trí việc làm tạm thời, kể cả cái việc mà sẽ phải nguồn từ bảo hiểm thất nghiệp hỗ trợ cho người sử dụng lao động.
Để thay các khoản đóng và hỗ trợ một phần tiền lương nếu như chúng ta thấy rằng không để tránh cái việc sa thải lao động.
Bên cạnh đó là chúng ta cũng có các biện pháp hỗ trợ đối với người sử dụng lao động thông qua các hoạt động của các trung tâm dịch vụ việc làm.
Luật việc làm sẽ quy định đây là chính sách bảo hiểm việc làm chứ không chỉ là chính sách bảo hiểm thất nghiệp trong tương lai.
Để chính sách bảo hiểm thất nghiệp ngày càng toàn diện.
Hiệu quả và thực hiện thành công nghị quyết 28 của Ban Chấp hành Trung ương về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Nhiều biện pháp cần phải được tiến hành như tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức của người lao động về chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Giúp họ ý thức được lợi ích của bảo hiểm thất nghiệp để tự đòi hỏi, bảo vệ quyền lợi của mình trước người sử dụng lao động.